Từ lâu, khu vực ven biển được xem như là túi chứa của dòng người di cư tự do, nhất là tuyến đê biển Tây.
Họ đến theo mùa vụ khai thác ven biển, mưu sinh nhờ sản vật tự nhiên của rừng, của biển.
Và hầu hết trong số đó đều không có đất đai để canh tác, không có tư liệu sản xuất và có đông con thất học.
Trong cuộc chiến mưu sinh ấy, họ đang đối diện với muôn vàn khó khăn, nhất là trong mùa mưa bão như hiện nay.
Khu tái định cư Hương Mai thuộc ấp 7 xã Khánh Tiến, huyện U Minh là một trong ba điểm dân cư nằm trong dự án đầu tư xây dựng khu tái định cư rừng phòng hộ biển Tây.
Được đầu tư xây dựng hoàn thành cách đây hơn 6 năm.
Dự án đã cấp đất và hỗ trợ tiền di rời cho khoảng 240 hộ dân, nhưng đến nay chỉ có 71 hộ vào cất nhà.
Trong số đó có không ít hộ vào nhận đất cất nhà không lâu đã sang bán, trở lại khu vực ven biển sinh sống.

Mặc dù sống ven biển hiểm nguy luôn rình rập, nhưng họ không muốn vào các khu tái định cư tập trung để sinh sống.
Vì cuộc sống mưu sinh hàng ngày nên các hộ dân mới bám trụ ven biển. Vào khu tái định cư mà không có.
vì cuộc sống mưu sinh hàng ngày nên các hộ dân mới bắt đầu xây dựng khu tái định cư
Hoặc quay lại bám rừng bám biển để kiếm sống.
Bà con tái định cư rất cần nhà nước hỗ trợ đất sản xuất hoặc phương tiện để khai thác biển mới sống được.
Một trong những cái nguyên nhân mà cái hiệu quả của dự án nó chưa đạt được như cái ý muốn mình đề ra.
Trong đó có vấn đề sinh kế của người dân.
Nếu chúng ta tập trung quá đông dân trên một điểm thì cái khả năng tìm kiếm sinh kế của họ là gặp rất nhiều khó khăn.
Do vậy mà ngoài cái.
Việc trợ giúp của nhà nước, trợ giúp cái đào tạo nghề và trợ giúp chuyển đổi nghề.
Thì chúng ta cũng phải tạo ra cái tại khu tái định cư cái khả năng tìm kiếm sinh kế.
Một trong những giải pháp đó là chúng tôi cũng có đề xuất là cái quy mô của một khu tái định cư chỉ khoảng từ 70 đến 100 hộ.
Và cái khoảng cách khu này đến khu kia khoảng 2 đến 3 cây số.
Theo quy hoạch tổng thể, giai đoạn 2006-2015, tỉnh Cà Mau xây dựng 35 cụm tuyến dân cư mới với tổng diện tích hơn 945 ha.
Khi hoàn thành sẽ bố trí ổn định chỗ ở cho hơn 13.800 hộ dân ở những vùng sạt lở và vùng có nguy cơ thiên tai cao vào nơi an toàn.
Trong giai đoạn 2016-2020 và lộ trình đến năm 2025, Cà Mau cần khoảng 1.400 tỷ đồng để di rời thêm gần 4.800 hộ dân.
Ở những nơi có nguy cơ thiên tai cao vào sinh sống.
Tại các cụm tuyến dân cư mới. Tuy nhiên hiện nay, trước diễn biến của tình trạng biến đổi khí hậu, sạt lở xảy ra ngày càng phức tạp và nghiêm trọng.
Thì những cư dân này vẫn luôn phải sống chung với những nguy hiểm cận kề hàng ngày.